Trong tuyên bố được phát trên truyền hình vào ngày 21 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố sẽ tăng cường hơn nữa các lực lượng vũ trang của nước này để đối phó với các mối đe dọa và nguy cơ quân sự tiềm tàng.
Nhà lãnh đạo Nga cho biết thêm, Sarmat, tên lửa đạn đạo liên lục địa mới thử nghiệm thành công, sẽ được trang bị cho quân đội nước này vào cuối năm nay.
Tên lửa này có thể mang tới 15 đầu đạn hạt nhân.
Cùng ngày, Thư ký Hội đồng An ninh Nga cảnh báo Liên minh châu Âu EU và Litva, nước thành viên trong Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, về những hậu quả nghiêm trọng khi Litva cấm vận chuyển các hàng hóa của Nga nằm trong danh mục cấm của EU qua lãnh thổ nước mình tới Kaliningrad. Lệnh cấm ảnh hưởng đến các mặt hàng như than đá, kim loại, vật liệu xây dựng và công nghệ tiên tiến.
Kaliningrad nằm trên bờ biển Baltic giữa Litva và Ba Lan, cả hai đều là thành viên của NATO.
Kaliningrad không có bất cứ đường biên giới trên bộ với lãnh thổ chính của Nga và giống như một ốc đảo giữa lòng châu Âu của Nga.